Thường trú tại tỉnh Quảng Ngãi. Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 20 tháng 4, Thức và Nguyễn Công Tạo chú tỉnh Quảng Nam cùng một số người bạn uống rượu tại bãi đất trống khu dân cư Vĩnh Phú 2 thuộc khu phố Phú Hội, phường Vĩnh Phú, thị xã Thuận An.
Trong lúc uống rượu, giữa Thức và Tạo xảy ra mâu thuẫn, xô xát. Được mọi người can ngăn nên cả hai bỏ đi.
Đến khoảng giờ 30 phút ngày 21 tháng 4, do vẫn còn bực tức nên Tạo cầm dao đi tìm Thức.
Trong lúc xô xát, Thức dùng tay đánh làm đầu Tạo đập xuống mặt đường, nằm bất tỉnh và tử vong trên đường tới bệnh viện.